Vũ Văn Thái, trú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình cùng đồng bọn vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đưa ra xét xử về tội cưỡng đoạt tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đây là băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen trong thời gian khá dài, gây phẫn nộ trong quần chúng nhân dân.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến tháng 9 năm 2015, trên địa bàn huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, bị can Vũ Văn Thái và đồng bọn đã thực hiện hành vi đe dọa, cưỡng ép để lấy tiền đối với các công ty, doanh nghiệp, nhà thầu và cơ sở kinh doanh buôn bán.
Chúng đã thực hiện 13 vụ cưỡng đoạt tài sản với số tiền là 258 triệu đồng.
Riêng bị can Tô Quốc Huy còn có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và 24 viên đạn.
Hành vi phạm tội của các bị can là rất.
Nguy hiểm, xâm phạm trực tiếp đến tài sản, sức khỏe của nhiều người dân, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn. Tại phiên tòa, các bị cáo đã bị tuyên phạt các mức án từ 15 tháng đến 7 năm 6 tháng tù giam.
Bị cáo Vũ Văn Thái bị tuyên phạt 5 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Bị cáo Tô Quốc Huy bị tuyên phạt 5 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.